Bộ Công Thương vừa có thông tin cụ thể về phương án xử lý 12 dự án kém hiệu quả thuộc ngành công thương.
Theo đó, từ nay đến hết năm 2017, các dự án trên sẽ hoàn thành phương án trình cơ quan có thẩm quyền phê duyệt.
Xác định rõ trách nhiệm và xử lý nghiêm đối với các tổ chức cá nhân có sai phạm trong quá trình đầu tư.
Vận hành, khai thác các dự án thua lỗ kém hiệu quả.
Tới thời điểm hiện nay có 6 nhà máy đang được vận hành sản xuất, kinh doanh nhưng bị thua lỗ.
Nhà máy sản xuất đạm Ninh Bình, nhà máy sản xuất đạm Hà Bắc, nhà máy sản xuất phân bón DAP số 1 Hải Phòng và DAP số 2 Lào Cai.
Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên công nghiệp tàu thủy Dung Quất, nhà máy thép Việt Trung.
Ba dự án đang bị dừng thi công do chi phí tăng cao và thiếu vốn.
Dự án sản xuất nhiên liệu sinh học Phú Thọ, dự án mở rộng giai đoạn 2 nhà máy gang thép Thái Nguyên, dự án nhà máy bột giấy Phương Nam.
Ba nhà máy đang bị dừng sản xuất do giá thành cao, thua lỗ lớn.
Nhà máy sản xuất nhiên liệu sinh học Dung Quất, nhà máy sản xuất nhiên liệu sinh học Bình Phước, nhà máy sản xuất xơ sợi Đình Vũ PVTech.
Tới đây, Bộ Công Thương sẽ kiên quyết xử lý các dự án thua lỗ kém hiệu quả theo nguyên tắc và cơ chế thị trường.
Nhà nước không tiếp tục cấp thêm tiền vào các dự án, tập trung thực hiện tái cơ cấu các dự án, ưu tiên các phương án bán, chuyển nhượng, thoái vốn.
Đồng thời xem xét thực hiện phá sản, giải thể các doanh nghiệp, dự án không có điều kiện phục hồi theo quy định của pháp luật.
Kiên quyết xử lý các dự án không để kéo dài gây hệ lụy cho nền kinh tế, nhưng phải trên nguyên tắc thận trọng, đúng quy định của pháp luật.
Bảo đảm lợi ích cao nhất của nhà nước, người lao động, an sinh xã hội, an ninh quốc phòng, môi trường, bảo đảm công khai minh bạch.
Tăng cường trách nhiệm của các tổ chức cá nhân, nhất là trách nhiệm của người đứng đầu trong quá trình thực hiện các chủ trương, giải pháp xử lý các dự án.
Tiến hành thanh tra kiểm tra kiểm toán để xác định và xử lý trách nhiệm của các tổ chức cá nhân, bảo đảm phối hợp đồng bộ giữa các bộ ngành địa phương.
Tập đoàn, tổng công ty, doanh nghiệp, thực hiện đồng bộ các giải pháp bao gồm các giải pháp về thể chế chính sách, tăng cường quản trị doanh nghiệp.
Mục tiêu là xây dựng và tổ chức thực hiện các giải pháp xử lý để sớm chấm dứt tình trạng thua lỗ hoặc hạn chế tối đa thiệt hại cho nhà nước.